Với hành vi gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án đối với một nhóm thanh thiếu niên bốc đầu xe máy quay clip câu view.
Theo cơ quan điều tra, vào tháng 12 năm 2022, Công an huyện Kỳ Anh phát hiện 5 đối tượng bao gồm Phạm Khắc Lây, Võ Thành Trung, Nguyễn Văn Hùng, Lê Đức Chiến và Bùi Văn Quang đều quê ở tỉnh Hà Tĩnh.
Thường xuyên tụ tập tại vòng xuyến xã Kỳ Tân, quốc lộ 12C, đoạn đi qua xã Kỳ Tân, đường tránh thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh, đoạn đi qua xã Kỳ Trinh để thực hiện hành vi bóc đầu xe máy, sau đó đăng lên mạng xã hội để câu view.
Các đoạn video đăng tải lên không gian mạng thu hút lượng lớn tương tác của học sinh thanh thiếu niên trong và ngoài địa bàn.
các đoạn video đăng tải lên không gian mạng thu hút lượng lớn tương tác của học sinh thanh thiếu niên trong và ngoài địa bàn